Sau thời gian xác lập chuyên án, vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Vĩnh Long đã khám phá thành công chuyên án.
Bắt giữ đối tượng Phạm Anh Nhật, sinh năm 1983, ngụ tại xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Thu giữ một số lượng lớn ma túy cùng ba khẩu súng, 21 viên đạn và một quả nổ.
Phạm Anh Nhật bị bắt giữ tại nhà riêng ở xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Quá trình khám xét, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ số lượng tăng vật nghi là ma túy.
Gồm 17 gói ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng cùng với nhiều viên nén màu hồng, xanh có tổng trọng lượng trên 116 gram.
Ngoài ra, lực lượng công an thu giữ thêm 3 khẩu súng, hai khẩu súng ngắn, một khẩu súng dài.
Một quả kim loại loại màu cam giống quả nổ và 21 viên kim loại màu vàng hình viên đạn.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.